Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của Truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, Bắc Bộ đang trong những ngày cuối thu với thời tiết rất đẹp. Trời khô ráo, nắng hanh cùng với nền nhiệt độ khá dễ chịu, phổ biến trong khoảng từ 27 đến 30 độ về trưa chiều.
Tuy nhiên trong ngày mai, khối không khí lạnh lại được tăng cường yếu và lệch đông.
Thêm vào đó, ở mực trên cao, khối khí biển lấn về phía tây.
Nên thời tiết ngày mai sẽ không còn nắng đẹp mà thay vào đó trời sẽ nhiều mây hơn.
Một số nơi còn có mưa nhỏ.
Nhiệt độ cao nhất tại các tỉnh phía Đông Bắc Bộ sẽ giảm nhẹ.
Phổ biến trong khoảng từ 26 đến 29 độ.
Riêng các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ ít chịu ảnh hưởng bởi khối không khí lạnh tăng cường.
Nên nhiệt độ ngày mai vẫn giữ ở mức từ 27 đến 30 độ.
Sáng nay sau khi đi vào khu vực phía tây bắc huyện đảo Hoàng Sa.
Áp thấp nhiệt đới đã suy yếu thành một vùng áp thấp.
Trong đêm nay và ngày mai, vùng áp thấp này sẽ di chuyển theo hướng Tây Tây Nam và tan dần.
Tuy nhiên, các nhiễu động gió đông từ biển đưa vào vẫn sẽ gây mưa rào rải rác.
Cho các tỉnh thành phía Trung Trung Bộ.
Do có mưa và trời nhiều mây nên nhiệt độ ở đây cũng sẽ giảm.
Phổ biến trong khoảng từ 26 đến 29 độ.
Các tỉnh ven biển Nam Trung Bộ thời tiết ít thay đổi.
Ban ngày trời vẫn có nắng.
Nên nhiệt độ cao nhất phổ biến vẫn đạt mức từ 29 đến 31 độ.
Khu vực Nam Bộ nằm ở rìa phía Bắc.
Dạnh áp thấp có trục khoảng từ 7 đến 10 độ vĩ Bắc.
Nên vẫn tiếp tục xuất hiện những cơn mưa rông dài rác.
Tuy nhiên mưa mang tính gián đoạn.
Nắng vẫn xuất hiện đan xen trong ngày.
Nên nhiệt độ cao nhất ở khu vực này ngày mai.
Phổ biến vẫn duy trì ở mức từ 29 đến 32 độ.
Khu vực Tây Nguyên do địa hình cao nguyên.
Lại nằm ở xa vùng ảnh hưởng của rãnh áp thấp.
Nên mưa rông chủ yếu xảy ra một vài nơi.
Đặc biệt là tại các tỉnh phía Nam Tây Nguyên như Đắk Nông và Lâm Đồng.
Ban ngày trời nắng, nhiệt độ ổn định ở mức từ 28 đến 31 độ.
Chuyển sang thông tin thời tiết biển.
Do hoàn lưu vùng áp thấp sẽ tiếp tục suy yếu và tan đi.
Nên thời tiết ở vùng biển huyện đảo Hoàng Sa trở nên tốt hơn.
Mưa rông chỉ còn xuất hiện ở một vài nơi.
Sự tăng cường yếu lệch đông của khối không khí lạnh.
Cũng sẽ khiến cho gió chuyển dần sang hướng đông đến đông bắc.
Và mạnh dần lên mức cấp 4, cấp 5.
Trong khi đó tại vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Vẫn duy trì trạng thái thời tiết xấu.
Khi mà tồn tại hoạt động của rãnh áp thấp đi qua khu vực.
Cần lưu ý khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Ảnh hưởng đến sự an toàn của tàu thuyền khi lưu thông qua khu vực biển này.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai.
Tại các tỉnh thành phố trên cả nước.
gì phí tiền đắt

ở scale weil tengo qu

không còn thấy thật sự thật sáng sinh